Từ hạt nhân là các nông lâm trường quốc doanh đã hình thành nên các thị trấn thị tứ ở miền núi, vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, các nông lâm trường cũng đã để lại những tồn tại hạn chế, cần nhiều công sức thời gian để khắc phục.
Nhất là trong công tác quản lý đất đai, tổ chức sắp xếp lại các nông lâm trường sao cho hoạt động hiệu quả.
Điều này đang rất cần sự vào cuộc có trách nhiệm và quyết liệt từ chính quyền địa phương đến các bộ ngành liên quan.
Nghị quyết số 30 ngày 12 tháng 3 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về tiếp tục sắp xếp đổi mới và phát triển, nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp.
Quốc hội khóa 13 tại kỳ họp thứ 10 ngày 2 tháng 11 năm 2015 đã thông qua nghị quyết số 100.
Về tăng cường quản lý đất đai có nguồn gốc từ nông lâm trường quốc doanh do các công ty nông lâm nghiệp.
Ban quản lý rừng và các tổ chức, hộ gia đình cá nhân khác sử dụng.
Hiện nay sau rà soát, tổng diện tích đất có nguồn gốc từ nông lâm trường quốc doanh là trên 8 triệu hectare.
Trong đó diện tích đất đã bàn giao về cho các địa phương quản lý là 963.000 ha.
Diện tích đất do các công ty nông lâm nghiệp, ban quản lý rừng, vườn quốc gia, khu bảo tồn thiên nhiên.
Và các tổ chức sự nghiệp đang sử dụng là trên 7,9 triệu hectare, chiếm gần.
Trong quá trình sắp xếp, các địa phương đơn vị đã rà soát lại quỹ đất của nông lâm trường.
Theo đó, cả nước có 54 nông lâm trường.
Ban quản lý rừng có tranh chấp đất với diện tích.
Trên 18.000 ha, 76 đơn vị bị lấn chiếm với diện tích trên 59.000 ha.
Đơn vị đang cho mượn, chuyển nhượng đất trái phép với diện tích trên 5.000 ha.
Đơn vị đang cho thuê lại đất với diện tích trên 8 hectare.
Các công ty nông lâm nghiệp đã bước đầu thực hiện quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm trong tổ chức sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động, cán bộ quản lý các nông lâm trường còn nhiều hạn chế, yếu kém.
Chưa chú trọng đến việc quản lý đất đai.
Nhiều đơn vị buông lỏng quản lý để xảy ra lấn chiếm tranh chấp đất, cho thuê, cho mượn đất trái phép.
Hệ quả là sử dụng đất kém hiệu quả, tình trạng tranh chấp khó giải quyết.
Cùng với đó, nhiều lâm trường chuyển đổi sang công ty lâm nghiệp nhưng chỉ là đổi tên.
Chưa có sự thay đổi căn bản về cơ chế quản lý, quản trị doanh nghiệp.
Nên chưa tạo điều kiện để công ty phát huy tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm trong sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là công ty lâm nghiệp quản lý rừng sản xuất chủ yếu là rừng tự nhiên.
Tại Sơn La, mặc dù từ năm 2011, tỉnh đã thực hiện chủ trương sắp xếp đổi mới 6 nông lâm trường.
Nhưng đến nay, các đơn vị này vẫn làm ăn thua lỗ.
Năm 2015, Sơn La tiếp tục xây dựng đề án sắp xếp đổi mới các công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước một thành viên nông lâm nghiệp.
Giải thể 3 đơn vị, 2 đơn vị chuyển đổi sang công ty lâm nghiệp 100% vốn nhà nước.
Tuy nhiên, đến nay, hoạt động kinh doanh của các đơn vị này vẫn đang lúng túng và chưa mang lại hiệu quả.
Làm thế nào để không lãng phí nguồn lực của các nông lâm trường là bài toán đang được đặt ra.
Là một trong hai đơn vị duy nhất được giữ lại và chuyển đổi.
Công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước một thành viên lâm nghiệp Sốp Cộp được giao quản lý 5.386 ha rừng.
Trong đó trên 3.000 hectare rừng tự nhiên.
Đặc biệt, đây là một trong bốn đơn vị.
Của nhà nước được sắp xếp làm nhiệm vụ quản lý rừng phòng hộ.
Với rất nhiều ưu đãi như vậy, nhưng hoạt động kinh doanh của đơn vị này vẫn chưa mang lại hiệu quả.
Trong khi người dân thiếu đất sản xuất.
Thì hàng nghìn hecta đất rừng do công ty quản lý vẫn rơi vào tình trạng đất trống đồi núi trọc.
Dù mỗi hectare trồng rừng phòng hộ được nhà nước hỗ trợ 15 triệu đồng, trồng rừng sản xuất là 4 triệu đồng.
Diện tích đất đấy là bây giờ nếu mà đầu tư vào để trồng rừng vào cái diện tích đấy thì vốn rất lớn.
Mà công ty vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Vẫn là manh mún và nhỏ lẻ.
Chưa đáp ứng được với nhu cầu hiện tại đối với người lao động.
Hàng năm chúng tôi chỉ dựa vào cái nguồn thu từ khoán khoanh nuôi bảo vệ của nhà nước hỗ trợ.
Lãi trực tiếp từ sản xuất tại cái rừng đấy thì chúng tôi chưa có lãi trong đấy.
Kết quả hoạt động kinh doanh 3 năm 2012 đến 2014 của công ty này mới đạt trên 130 triệu đồng.
Tức là không đủ tiền để trả lương cho 20 cán bộ công nhân viên.
Tương tự như vậy, kết quả kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn lâm nghiệp Phú Yên.
Tuy có khả quan hơn Sốp Cộp nhưng vẫn phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn vốn đầu tư.
Cho các dự án trồng, bảo vệ, chăm sóc rừng của tỉnh.
Cái lợi nhuận thì đương nhiên doanh nghiệp nào cũng hướng đến.
Tuy nhiên mình là cái doanh nghiệp nó gần là bán công ích.
Một phần cũng thực hiện nhiệm vụ chính trị, hai là kinh doanh.
Thì cái việc đầu tư để liên doanh liên kết hoặc là giao khoán đất cho người dân hoặc là cán bộ công nhân viên.
Thì mang tính chất là ổn định, tạo công ăn việc làm là phần lớn, vì là một phần cũng là chỉ lấy công làm lãi.
Trong mục khái toán kinh phí ngân sách nhà nước để thực hiện đề án chuyển đổi ba công ty tại Sơn La cho thấy.
Để thực hiện chuyển đổi, công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước một thành viên nông nghiệp Tô Hiệu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Phú Yên.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Sốp Cộp.
Thì ngân sách nhà nước phải chi ra hơn 100 tỷ đồng.
Nhưng kết quả hoạt động kinh doanh của các đơn vị.
Được chuyển đổi này vẫn là tình trạng rượu cũ bình mới.
Chính sự bao cấp đối với loại hình công ty vốn 100% nhà nước dẫn tới tư tưởng trông chờ.
Ỉ lại, không chủ động trong kinh doanh.
Sản xuất lâm nghiệp thì theo kế hoạch giao của tỉnh mà chưa chủ động tiếp cận với thị trường.
Để mà khai thác thị trường, để mà đưa các diện tích đất lâm nghiệp mà trống trọc.
Hoặc là đưa cái diện tích rừng mà rừng, đặc biệt là rừng sản xuất vào để chúng ta khai thác.
Sử dụng chế biến.
Đem lại hiệu quả kinh tế cho xã hội.
Cán bộ đứng đầu của lâm trường, của công ty lâm nghiệp đó mà không năng động.
Không sáng tạo, không tiếp cận được ngay với thị trường.
Thì cái vấn đề mà cho dù chúng ta có cải tổ như thế nào nữa.
Thì cái nông trường đấy, cái lâm trường đó cũng sẽ không phát triển được.
Theo nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về việc tiếp tục sắp xếp đổi mới và phát triển.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp.
Và Nghị định số 118 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì các công ty nông lâm nghiệp sau khi chuyển đổi.
Phải trở thành các trung tâm liên kết nông lâm nghiệp.
Đảm bảo hài hòa lợi ích của nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Phải làm được cái dịch vụ hai đầu hỗ trợ cho người nông dân.
Ở trong vùng để người ta phát triển cùng như cung ứng dịch vụ khoa học kỹ thuật.
Cung ứng giống, vật tư kỹ thuật về lâm nghiệp cho người dân.
Và chỉ có làm được như thế thì doanh nghiệp lâm nghiệp.
Nó mới xứng đáng cái tầm cỡ của doanh nghiệp lâm nghiệp.
Quyết tâm thay đổi về chất cho các nông lâm trường.
Để vực dậy kinh tế lâm nghiệp là hướng đi phù hợp và cần thiết.
Tuy nhiên, khi chuyển đổi thì buộc các công ty phải hoạt động theo cơ chế thị trường.
Thay đổi căn bản về cơ chế quản lý, quản trị doanh nghiệp.
Phát huy tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm trong sản xuất kinh doanh.
Đồng thời có phương án liên kết với các doanh nghiệp tư nhân.
Cũng như người dân trong trồng và chế biến lâm sản.
Có như vậy, nguồn tài nguyên đất rừng do các công ty này quản lý.
Mới không bị lãng phí như trong suốt thời gian dài vừa qua.
Định ranh giới, cắm mốc ranh giới đất của các công ty nông lâm nghiệp đang quản lý một cách cụ thể.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ cấp quyền sử dụng đất cho các công ty nông lâm nghiệp.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng về dữ liệu ranh giới để thực hiện những việc tiếp theo.
Như giải quyết tranh chấp, chấm dứt các hợp đồng cho thuê mượn đất.
Đồng thời cũng là cơ sở để đánh giá tính hiệu quả về quản lý sử dụng đất của các đơn vị này.
Tuy nhiên, để phát triển lâm nghiệp bền vững thì bên cạnh việc đẩy nhanh sắp xếp.
Đổi mới và phát triển, nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp.
Thì cần phải đẩy nhanh đề án tái cơ cấu ngành lâm nghiệp.
Vấn đề này sẽ tiếp tục được chúng tôi đề cập sâu hơn trong chương trình Nông nghiệp chuyển động lần sau.
Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn quan tâm đến chủ đề này xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, email nongnghiepchuyendong@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.